Thưa quý vị và các bạn, dự báo trong đêm nay rãnh mây rông và đới gió đông nam ẩm tiếp tục duy trì ảnh hưởng.
Vì vậy mà miền Bắc vẫn có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Trong đó khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái sang tới Hà Giang, Cao Bằng cũng như là cả Tuyên Quang.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Với lượng mưa trong đêm nay và sáng ngày mai ở đây là từ 40 đến 60 mm, có nơi trên 100 mm.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét và xa lở đất.
Theo nhận định của các chuyên gia, đợt mưa này sẽ còn kéo dài liên tục cho đến hết ngày 23 tháng 7.
Vì vậy mà từ nay cho đến ngày 23 tháng 7.
Khu vực thượng lưu hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình và các sông suối khu vực Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên từ 2 cho đến 4 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao, sông Chảy và các sông suối nhỏ có khả năng đạt mức báo động 1.
Ngày mai nhiệt độ ở miền Bắc tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Các tỉnh vùng núi nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 31 đến 33 độ.
Nắng nóng ở miền Trung cũng dịu dần do quá trình lấn vào của gió đông nam ẩm.
Dự báo trong ngày mai, các tỉnh từ Nghệ An trở xuống tới Thừa Thiên Huế vẫn có nắng nóng nhưng cường độ bớt gắt hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này phổ biến mức từ 35 đến 36 độ.
Các khu vực khác nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết cũng chưa có nhiều biến chuyển.
Trong đêm nay, hai khu vực này chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ trong khoảng.
Từ 20 đến 23 độ, khu vực Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Sang đến ngày mai, hai khu vực trời có nắng nhưng cường độ không quá gắt.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ là khoảng 29 ba mươi hai độ.
Khu vực Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Sau 13 giờ chiều, mây đối lưu hình thành và gây mưa rông rải rác cho các tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Mưa rào và rông nhiều nơi cho khu vực Nam Bộ.
Cục bộ Nam Bộ sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ đêm nay và sáng ngày mai tiếp tục có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió nam đến đông nam cấp 4 đến cấp.
Nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 34 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây Nam cấp 3 đến cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.